Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay, các đại biểu tập trung vào những nhóm vấn đề như phạm vi của nợ công, thẩm quyền của các cơ quan quản lý nợ công, đầu mối quản lý nợ công là những cơ quan nào.
Cái phần quản lý nhà nước từ nay trong các luật thiết kế lại thế này.
Một, có một điều về nội dung quản lý nhà nước về nợ công.
Điều 2 là phân công trách nhiệm.
Khoản 1, Chính phủ thống nhất quản lý nợ công.
Hai, Bộ Tài chính giúp Chính phủ làm đầu mối.
Và các bộ ngành khác thực hiện các cái công việc có liên quan theo phân công của Chính phủ.
Chứ không nên liệt kê là Bộ Tư pháp làm gì, Bộ Tài chính làm gì, Ngân hàng Nhà nước làm gì.
Thế thì cuối cùng lại bảo thế thì văn phòng Chính phủ làm gì?
Lại không thấy nói.
Rồi Bộ Quốc phòng làm gì không thấy nói.
Cho nên là tôi đề nghị là cái việc này là của Chính phủ, Chính phủ phân công và Chính phủ chịu trách nhiệm. Về cái phương án mà nhập một đầu mối hay hai đầu mối hay là nhiều đầu mối ấy, thì tôi thấy rằng là tôi không biết là ngã.
Với bên nào? Chính phủ thì nói rằng là làm mấy chục năm nay là mình làm.
Như thế này là vẫn tốt, bộ máy vẫn hoạt động bình thường và vẫn hiệu quả và không trái luật. Thế nhưng sang bên này mà bảo này Ủy ban Tài chính.
Ngân sách thì lại bảo này rằng là phải thu về một mối. Rồi thu về một mối thì mình phải tác động, mình phải đánh giá cái tác động là một mối đấy thì cái bộ máy nó thế nào.
Cái hiệu lực hiệu quả điều hành cái này nó như thế nào?
Nó như thế nào?
Thứ ba là nó có xung đột gì các cái luật khác không?
Thì cũng đánh giá chưa kỹ.
Nhất trí với phạm vi nợ công, bao gồm nợ chính phủ, nợ chính phủ bảo lãnh và nợ chính quyền địa phương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy cần phải thống nhất một đầu mối quản lý nợ công.
Một bộ làm nhiều việc nhưng một việc không để nhiều bộ làm.
Nghị quyết Bộ Chính trị nói rồi mà đề án sắp tới Trung ương 6 sẽ bàn cái này đây.
Sẽ bàn cái này rất quyết liệt kỳ này.
Thế bây giờ chúng ta ngồi làm cái luật nợ công, chúng ta đi ngược lại cái xu hướng đó là tôi cho không được.
Bây giờ chúng ta dẹp hết cái quyền lợi, cái nhiệm vụ của từng cơ quan đi.
Mà nghĩ tới cái chung một cái đất nước hội nhập.
Hội nhập về.
Kinh tế thế giới thì chúng ta cũng phải hội nhập về cái quản lý cái nền tài chính tiền tệ.
Ngân hàng làm cái gì?
Chính sách tiền tệ, quản lý nhà nước về cái đó.
Ngày mai, Thường vụ Quốc hội tiếp tục cho ý kiến về dự án luật hành chính công.
Và cho ý kiến về việc xem xét, quyết định điều chỉnh mở rộng địa giới hành chính thành phố Thái Nguyên.